Đông Nam Á là một trong những khu vực có sự phát triển kinh tế nhanh chóng, kéo theo đó là quá trình đô thị hóa gia tăng, tạo nên áp lực lớn trong việc quản lý chất thải rắn trong các đô thị nhỏ và vừa.
Hội thảo quản lý rác thải rắn tại vùng ven đô đô thị vừa và nhỏ khu vực Đông Nam Á đã được tổ chức nhằm chia sẻ những kinh nghiệm đạt được trong việc giảm nhẹ áp lực của chất thải lên môi trường, tìm ra hướng giải quyết theo hướng bền vững.
Theo báo cáo về chất thải 2.0 của Ngân hàng Thế giới dự đoán, lượng rác sinh hoạt bình quân đầu người ở Đông Nam Á và Thái Bình Dương sẽ tăng 30% trong 15 năm tới.
Tuy nhiên, các giải pháp xử lý chỉ tập trung vào thu gom và chôn lấp mà chưa quan tâm đến vai trò của các tổ chức xã hội, người dân trong việc tái chế, phục hồi cũng như tận dụng nguồn lực từ rác mang lại.
Nếu chúng ta xem xét là rác thải nó cũng như là cái nguồn tài nguyên thì nó phải có.
Cái quyền tiếp cận ngang bằng, công bằng của tất cả các cái thành phần của cái đối tượng khác nhau.
Thì hiện tại là cái nhóm đối tượng trong cái khu vực phi chính thức thì cái quyền tiếp cận của họ với cái nguồn tài nguyên rác thải, đặc biệt là trong khi mà chúng ta nói về tái chế, thu gom tái chế.
Thì chưa được thừa nhận một cách chính thức và cũng chưa được.
Và thêm một cái khó khăn nữa đối với các cái quốc gia trong khu vực Đông Nam Á là do vấn đề về công nghệ.
Vấn đề về kỹ thuật thì tất cả những cái hoạt động tái chế hay hoạt động xử lý thì cũng chưa có được những cái biện pháp thích đáng để giảm thiểu những cái tác động về môi trường.
Đây cũng là vấn đề chung còn tồn tại ở các quốc gia Đông Nam Á.
Tại hội thảo, các đại biểu đến từ Campuchia, Thái Lan và Myanmar đã chia sẻ mô hình mới giúp giải quyết các vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Bảo đảm sinh kế và công bằng trong tiếp cận.
Dự án của chúng tôi triển khai 6 tháng.
Trước đó, chúng tôi có 60 ngày cùng chính quyền tuyên truyền cho người dân về phân loại rác cũng như xác định hiệu quả kinh tế trong quản lý rác bằng hai hướng là tái chế nhựa và làm phân compost.
Sau đó sử dụng phân hữu cơ này để sản xuất rau sạch.
Chúng tôi cũng có những giải thưởng cho những hộ gia đình phân loại tốt. Từ những lợi ích trên sẽ tạo động lực cho người dân hành động một cách bền vững.
Đây cũng là mô hình được tổ chức CRED đang thực hiện tại 5 xã của tỉnh Vĩnh Phúc.
Mô hình này giúp người dân nhận thức đúng về phân loại rác, kết nối các hợp tác xã thu gom rác thải và tìm đầu ra cho các sản phẩm từ tái chế hữu cơ.
Thành công của dự án hướng tới một dịch vụ quản lý chất thải hiệu quả và bền vững tại các vùng ven đô, đô thị vừa và nhỏ tại Đông Nam Á.